Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng đều trú tại huyện Phù Cát để điều tra về tội giết người.
Đối tượng trên là đồng phạm trong vụ hỗn chiến trước đó tại khu vực phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn.
Trước đó do mâu thuẫn trong chuyện vay mượn tiền bạc giữa Võ Anh Kiệt sinh năm 1999.
Ở thị xã An Nhơn và Lê Văn Linh, sinh năm 1998, ở huyện Tuy Phước.
Nên hai đối tượng này huy động thêm 23 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí gồm phảng đao và súng hơi.
Để đánh nhau tại khu vực vòng xuyến Tiên Hội, phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn.
Trong lúc hỗn chiến, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh đã dùng súng hơi bắn gây thương tích.
Tại vùng ngực của Văn Hồng Huyền, nhóm của Kiệt, gây thương tích 20%.
Và dùng dao chém lên đỉnh đầu của Kiệt gây thương tích 10%.
Đồng thời Châu Ngọc Khả thuộc nhóm của Linh cũng bị nhóm của Kiệt chém gây thương tích 10%.
Ngoài 11 đối tượng trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng khác cũng với tội danh giết người.